Theo đó, Italia được chia thành 3 khu vực can thiệp, áp dụng ít nhất cho đến ngày 8 tháng 3.
Trước đó, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 cũng kiến nghị tạm ngừng chế độ đơn phương miễn thị thực đối với công dân Hàn Quốc.
Áp dụng cách ly y tế đối với tất cả những người bay về từ Hàn Quốc hoặc ở Hàn Quốc trong vòng 14 ngày.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự khác.
Một nam thanh niên đang vận chuyển hơn 2 kg ma túy từ Nghệ An vào Lâm Đồng tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng bắt quả tang.
Thông qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hoàng Văn Nhân.
Trú tại huyện Quế Sơn, tỉnh Nghệ An sẽ mang ma túy di chuyển trên quốc lộ 27C hướng Nha Trang, Đà Lạt vào đêm ngày 1 tháng 3.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trên người Nhân có hơn 2 kg tinh thể trắng và 338 viên nén nghi là ma túy.
Tại cơ quan điều tra, Nhân khai nhận số ma túy trên được thuê vận chuyển.
Từ Nghệ An vào Đà Lạt tiêu thụ với tiền công là 15 triệu đồng.
Đáng chú ý, Nhân là đối tượng nghiện ma túy đã lâu năm.
Đội Cảnh sát Hình sự Kinh tế Ma túy Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa phá chuyên án bắt giữ một đối tượng.
Tăng vật thu giữ gần 600 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 22 giờ đêm ngày hôm qua, tại khu vực bản Ngải Thầu 2, xã Nà Bủng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Hạng A Vàng, trú tại huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà riêng.
Khám xét nhà của đối tượng thu giữ 589 viên ma túy tổng hợp có khối lượng gần 60 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nậm Pồ đang tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra mở rộng chuyên án.
Đoàn kiểm tra liên ngành Ban chỉ đạo 389 tỉnh Phú Yên vừa phát hiện và bắt giữ số lượng lớn khẩu trang y tế.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng sản xuất nhưng chưa đủ điều kiện theo quy định.
Qua kiểm tra tại cơ sở sản xuất, lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên đã thu giữ gần 80.000 chiếc khẩu trang được đựng trong các thùng giấy.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn Dược Tâm Hưng sản xuất khẩu trang từ giữa tháng 10 năm 2019.
Và đến nay đã bán ra thị trường khoảng 7.500 chiếc.
Hiện nay toàn bộ số khẩu trang đã bị thu giữ.
Hệ thống máy móc sản xuất, hàng trăm kg nguyên liệu đã bị niêm phong.
Chờ xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.